Tại Hà Nội, triển lãm Thăng Long Hà Nội những dấu son lịch sử đã được khai mạc tại khu vực phố đi bộ Hoàn Kiếm.
Phục vụ công chúng thủ đô tham quan dịp kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội.
Chào mừng Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 17 và 66 năm ngày giải phóng thủ đô.
Dự triển lãm có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Cùng lãnh đạo các cơ quan ban ngành và đông đảo người dân thủ đô.
Hơn 200 hình ảnh, tư liệu, ảnh hiện vật được giới thiệu theo ba chuyên đề chính.
Mỗi chuyên đề có mô hình biểu tượng di sản tiêu biểu của thủ đô.
Các sự kiện và nhân vật được trình bày theo thời gian lịch sử.
Những dấu mốc này chưa phải toàn bộ lịch sử Thăng Long Hà Nội.
Nhưng đều là những biểu trưng của từng thời kỳ, từng giai đoạn.
Phản ánh đặc điểm riêng của lịch sử Thăng Long Hà Nội và vẫn nằm trong tính thống nhất với lịch sử dân tộc.
Triển lãm Thăng Long Hà Nội, những dấu son lịch sử đã góp phần để cán bộ.
Nhân dân và du khách gần xa thêm hiểu, thêm yêu và thêm gắn bó với thủ đô Hà Nội.